Nếu không ai đến giải quyết thì sẽ lấy ý kiến của ít nhất hai nhân chứng hoặc là đại diện chính quyền địa phương.
Nhằm hoàn tất biên bản và dán lên kính xe ở vị trí cửa lái để chủ phương tiện hoặc là tài xế biết.
Và đến các trụ sở, các đội cảnh sát giao thông làm việc nộp phạt.
Ngoài ra thì đối với trường hợp ô tô dừng đỗ ở những điểm có nguy cơ xảy ra ùn tắc.
Tuyến đường đón dẫn đoàn mà không có tài xế ở xe thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ niêm phong cửa xe.
Và cẩu xe vi phạm đến đúng nơi quy định chờ xử lý.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về sức khỏe.
Thưa quý vị, trong cuộc sống thì ít người để ý rằng những căn bệnh như là tim mạch, ung thư, đái tháo đường.
Bắt nguồn từ chính lối sống của chúng ta và khiến cho cholesterol máu cao.
Trong đó thì có chế độ ăn nhiều thịt đỏ và ít rau củ cũng như là ít vận động.
Cholesterol máu cao là thủ phạm gây ra rất nhiều bệnh nguy hiểm.
Cơ thể thì luôn cần cholesterol, nhưng thiếu hụt hay là dư thừa chúng thì đều gây nên những nguy hại.
Cho sức khỏe. Vì thế, việc giữ nồng độ cholesterol ở mức cần thiết là rất quan trọng.
Theo các bác sĩ thì bên cạnh chế độ dinh dưỡng, phương pháp chính để kiểm soát cholesterol là tập thể dục.
Phù hợp với thể trạng, vừa sức khỏe cũng như là giữ được cân nặng hợp lý.